Hiện nay các tỉnh miền Trung đang phải đối mặt với thời tiết mưa bão thất thường.
Việc những hộ dân sống sát dưới chân các mỏ đất ngổn ngang.
Vẫn sẽ còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn.
Chính vì vậy đã đến lúc cần sự vào cuộc rốt ráo của các cấp chính quyền.
Trong việc tăng cường công tác thanh kiểm hoạt động của các mỏ trước và cả sau khi hết thời hạn khai thác.
Đồng thời giải quyết các kiến nghị mà người dân mong muốn để bà con an tâm sinh sống.
Hàng nghìn chiếc ví và túi xách nghi giả mạo các nhãn hiệu nổi tiếng.
Vừa được đội quản lý thị trường số 8, Cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Phối hợp với công an huyện Phú Xuyên phát hiện và bắt giữ vào chiều tối ngày hôm qua.
Nguồn hàng từ đâu mà có và chủ sở hữu lô hàng này thì sẽ tuôn ra thị trường bằng cách nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Kiểm tra cửa hàng có tên công xưởng túi xách Hà Thư.
Có địa chỉ tại tiểu khu Phú Mỹ, thị trấn Phú Xuyên, huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Lực lượng quản lý thị trường và công an huyện đã phát hiện gần 1.500 túi xách.
Nghi giả các nhãn hiệu Gucci, Louis Vuitton, Dior.
Toàn bộ số hàng hóa này là có dấu hiệu giả mạo thì chúng tôi sẽ.
Sẽ làm việc với các cái hãng liên quan để xác định cái hàng hóa.
Trong quá trình mà đoàn làm việc thì cũng có gặp một số sự khó khăn.
Như là khi tiến hành kiểm tra ở tại các địa phương này.
Thì tất toàn bộ những cái cửa hàng ở tại khu vực này là người ta sẽ đóng cửa hết.
Và gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình triển khai.
Làm việc với lực lượng chức năng.
Chủ cơ sở không xuất trình được các hóa đơn.
Chứng từ liên quan đến số hàng hóa nói trên.
Chủ hàng còn cho biết không chỉ đổ hàng trực tiếp.
Cửa hàng còn dùng hình thức live stream trên mạng xã hội để bán hàng online.
Những đơn hàng khách đặt thông qua buổi livestream.
Được cửa hàng đóng gói và gửi qua đường bưu điện.
Cái hàng này thì phần lớn em mua ở trên mạng về.
Em bán lại.
Cứ thấy ở trên mạng mẫu nào bán được thì lấy.
Chứ cũng không biết về các cái nhãn mác.
Thế bán trên mạng đấy thì các giấy tờ mình lấy mua về như thế nào? Thì mua bán qua điện thoại thôi, gần như.

Từ nay đến cuối năm.

Lực lượng quản lý thị trường Hà Nội sẽ tăng cường xử lý nghiêm các hành vi tàng trữ.
Buôn bán hàng cấm, hàng nhập lậu, sản xuất buôn bán hàng giả.
hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Đồng thời, tăng cường mối quan hệ phối hợp với các trưởng khu phố, công an xã, phường.
Để nâng cao chất lượng công tác quản lý địa bàn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán người.
Trong đó có hai đối tượng là anh em ruột trong một gia đình.
Đối tượng Trang A Trai sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại bản Thào Sa Trải, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Có nốt ruồi cách 1 cm trên đầu lông mày trái.
đối tượng trang a chai sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một

Là em ruột của đối tượng Trang A Trai.
Cũng có hộ khẩu thường trú tại bản Thào Sa Trải, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Trải, tỉnh Yên Bái.
Có nốt ruồi cách 2 cm ở đuôi lông mày trái.
Và đối tượng L A Vảng sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại bản Cáng Gióng, xã Lao Trải, huyện Mù Cang Trải, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.

quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.